Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đến thăm làm việc với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Nghệ An đã báo cáo về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn thời gian qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đánh giá cao kết quả đạt được của Nghệ An trong thời gian qua.
Đại tướng yêu cầu trong thời gian tới, tỉnh cần tăng cường công tác tuyên truyền, dân vận, nắm chắc tình hình, đánh bại những âm mưu bạo loạn lật đổ, diễn biến hòa bình của thế lực thù địch cực đoan.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng chú trọng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An phải nâng cao năng lực tham mưu đúng, đủ, sát thực tiễn, giúp địa phương xử lý tốt nhất nhiệm vụ trọng tâm, phải kiên định, vững vàng, sẵn sàng nhận các nhiệm vụ được giao.
Chuẩn bị, chủ động các phương án xử lý tình huống ngay trên địa bàn, chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ đủ về số lượng, giỏi về chuyên môn.